Trong khuôn khổ chuyến thăm Nga vào ngày 26 tháng 4, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi tạo điều kiện cho một lệnh ngừng bắn tại Ukraine sớm nhất có thể.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết tổ chức này đang rất quan tâm đến việc tìm ra phương thức để tạo điều kiện cho một cuộc đối thoại hiệu quả và một giải pháp hòa bình tại Ukraine.
Theo kế hoạch, sau cuộc gặp với Ngoại trưởng Lavrov, Tổng thư ký Guterres sẽ gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Sau đó, ông Guterres sẽ tới Ukraine và có một cuộc họp với Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cũng như hội đàm với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vào ngày 20.